Thưa quý vị và các bạn, nếu như trước đây cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam chỉ có thể ngắm nhìn và xem những sáng chế riêng dành cho họ từ xa.
Thì nay, ngay tại Việt Nam, những sáng chế hay giải pháp hữu ích đã không còn trở nên quá xa lạ.
Điểm đặc biệt, đây đều là những sáng chế, những giải pháp hữu ích, thiết thực đã, đang và sẽ được sử dụng trong cuộc sống thường ngày.
Và các sáng chế, giải pháp hữu ích này đều do chính những thanh niên, bao gồm cả những thanh niên khuyết tật và không khuyết tật sáng tạo nên.
Một cánh tay với đầy đủ các ngón tay có thể cầm.
Nắm, hoạt động như những người không khuyết tật luôn là một mơ ước đối với nhiều người khuyết tật tại Việt Nam nói riêng và các nước trên thế giới nói chung.
Trước đây, những hình ảnh này chỉ là những hình ảnh xa vời đối với cộng đồng người khuyết tật, bởi một cánh tay robot có thể có giá lên tới hàng chục nghìn đô la Mỹ.
Thế nhưng giờ đây, ngay tại Việt Nam, người khuyết tật cũng có thể tìm thấy một cánh tay robot với giá khoảng 1.000 đô la Mỹ.
Một cánh tay mà bạn có thể sử dụng trong sinh hoạt thường ngày, có thể cầm, nắm mọi vật bạn muốn.
Không khó để mà mình nhận ra là hiện tại Việt Nam mình có rất là nhiều cái vấn đề xoay quanh về xã hội, cũng như là không có những cái giải pháp để mà hướng đến phục vụ cộng đồng cho người khuyết tật.
Cộng đồng người khuyết tật ở mình thì hiện tại mặc dù chính phủ cũng có hỗ trợ rất là nhiều, cũng có rất là nhiều doanh nghiệp họ hoặc là những cái cơ quan tổ chức họ muốn hỗ trợ, nhưng mà mình thấy vẫn chưa có hỗ trợ.
Đúng cái chiều sâu của nó là vì sao mình làm cái Vocal Robotics, làm tay sản xuất tay robot cho người khuyết tật, là thứ nhất là cung cấp chức năng, thứ hai là không những là chức năng mà còn cung cấp việc làm cho người khuyết tật.
Hiện tại có rất là nhiều tổ chức từ thiện họ cứ cung cấp tay giả, nhưng mà cũng chỉ cung cấp tay giả thôi, rồi những người này họ không có được công ăn việc làm tốt.
Cho nên khi mà thiết kế áp dụng công nghệ thì công nghệ không chỉ giúp cho con người trở nên tự tin, trở nên độc lập hơn.
Osmetics là một doanh nghiệp khởi nghiệp được thành lập tại thành phố Hồ Chí Minh với mong muốn tái sinh cho người khuyết tật bằng các mô đun tay chân giả giá rẻ.
Mục tiêu của các bạn trẻ này là giúp 38 triệu người khuyết tật có việc làm và mong muốn trở thành một minh chứng, chứng minh cho toàn cầu thấy rằng Việt Nam là một nước có khả năng sử dụng công nghệ cao để giúp ích cho con người.
Trong đó, sáng chế được cấp bằng phải thỏa mãn đầy đủ 3 điều kiện: tính mới, tính sáng tạo và khả năng áp dụng công nghiệp. Giải pháp hữu ích được cấp bằng phải đáp ứng đủ hai điều kiện: tính mới và khả năng áp dụng công nghiệp.
Trình tự thủ tục đăng ký sáng chế như sau.
Tra cứu trước khi nộp đơn tùy chọn. Mặc dù đây không phải là thủ tục bắt buộc, tuy nhiên, người nộp đơn được tư vấn nên tiến hành tra cứu tình trạng kỹ thuật của sáng chế, giải pháp hữu ích trước khi tiến hành nộp đơn yêu cầu bảo hộ.
Kết quả tra cứu có thể cung cấp cho người nộp đơn những thông tin mới nhất về những giải pháp đã biết gần nhất với giải pháp dự định nộp đơn, hay còn gọi là tình trạng kỹ thuật.
Tài liệu yêu cầu.
Bản mô tả sáng chế bao gồm tên giải pháp, lĩnh vực kỹ thuật được đề cập.
Giải pháp gần nhất đã biết, phân loại sáng chế quốc tế, danh sách hình vẽ đính kèm để mô tả chính xác bản chất kỹ thuật của sáng chế.
Tên và địa chỉ đầy đủ của người yêu cầu tra cứu.
Tài liệu yêu cầu của hồ sơ, thủ tục đăng ký sáng chế khi nộp đơn gồm.
Bản mô tả sáng chế bao gồm tên giải pháp, lĩnh vực kỹ thuật được đề cập.
Giải pháp gần nhất đã biết, phân loại sáng chế quốc tế, danh sách hình vẽ đính kèm để mô tả chính xác bản chất kỹ thuật của sáng chế và yêu cầu bảo hộ, còn được gọi là các điểm yêu cầu bảo hộ.
Tên và địa chỉ đầy đủ của người nộp đơn, tác giả sáng chế, giấy ủy quyền.
Căn cứ theo quy định của Luật Sở hữu trí tuệ năm 2005 và được sửa đổi năm 2009, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2010.
Một đơn yêu cầu đăng ký bảo hộ sáng chế cơ bản.
Phải trải qua 4 giai đoạn sau.
A. Thẩm định hình thức.
Đơn đăng ký sáng chế sẽ được thẩm định tính đầy đủ và tính hợp lệ của hồ sơ đăng ký trong thời gian một tháng kể từ ngày nộp đơn tại Cục Sở hữu trí tuệ.
Bao gồm những thông tin về người nộp đơn, phân loại sáng chế quốc tế, bản mô tả sáng chế.
Trường hợp đơn đăng ký đáp ứng đầy đủ yêu cầu về mặt hình thức, một quyết định chấp nhận đơn hợp lệ sẽ được ban hành.
B. Công bố đơn.
Đơn sau khi được chấp nhận hợp lệ sẽ được công bố trên Công báo Sở hữu công nghiệp trong thời hạn 19 tháng kể từ ngày nộp đơn.
C. Thẩm định nội dung.
Đơn sáng chế sau khi được công bố sẽ được tiến hành thẩm định nội dung trong thời hạn 18 tháng kể từ ngày đơn được công bố trên công báo.
D. Cấp bằng độc quyền sáng chế giải pháp hữu ích.
Nếu giải pháp trong đơn đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn bảo hộ cho sáng chế hoặc giải pháp hữu ích và người nộp đơn chấp nhận nộp lệ phí cấp bằng theo quy định, Cục Sở hữu trí tuệ.
Quyền sáng chế hoặc giải pháp hữu ích. Bằng độc quyền sáng chế sẽ có hiệu lực trên toàn lãnh thổ Việt Nam kể từ ngày cấp đến hết 20 năm tính từ ngày nộp đơn.
Bằng độc quyền giải pháp hữu ích sẽ có hiệu lực trên toàn lãnh thổ Việt Nam kể từ ngày cấp đến hết 10 năm tính từ ngày nộp đơn.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.